Nhằm gia tăng trừng phạt Nga liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của nước này tại Ukraine.
Liên minh châu Âu EU đang đề xuất một lệnh cấm vận theo giai đoạn đối với dầu mỏ của Nga.
Tuy nhiên, vấn đề hiện đang gây chia rẽ trong EU.
Đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của EU Josep Borrell cho biết.
Sẽ tổ chức một hội nghị của các ngoại trưởng EU vào tuần tới.
Nếu cuối tuần này các nước thành viên của khối không thể đạt được thỏa thuận.
Theo ông Josep Borrell, EU cần nhanh chóng tìm được một thỏa thuận.
Và khối này cần thực tế trong các kế hoạch để thoát khỏi sự lệ thuộc vào năng lượng của Nga.
Một cách trật tự và thận trọng.
Ông cũng cho biết các biện pháp trừng phạt nhằm vào Moscow có thể không chỉ giới hạn.
Trong một lệnh cấm giao dịch đơn thuần.
Theo đề xuất, EU sẽ cấm nhập khẩu dầu của Nga theo giai đoạn 6 đến 8 tháng.
Trong khi Hungary và Slovakia được phép kéo dài thêm vài tháng.
Hiện Ủy ban châu Âu EC đang đề xuất những điều chỉnh nhằm có được sự đồng tình.
Của các nước thành viên vốn phụ thuộc lớn vào nguồn cung dầu từ phía Nga.